Vào đêm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, một thượng úy công an đã hy sinh khi truy đuổi thanh niên vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và hiện nay công an quận 6 đang tạm giữ đối tượng này.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 giờ cùng ngày, tổ công tác chống COVID-19 của quận 6 đang tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Theo chỉ thị 16 về hạn chế người dân ra đường sau mười tám h.
Khi đến đường Lò Gốm thì đã phát hiện Hứa Hán Võ sinh năm 1994, trú tại đường Hậu Giang, quận 6, tp hcm.
Điều khiển xe máy nên đã ra hiệu lệnh để dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, Võ không chấp hành tín hiệu của tổ công tác mà đã quay đầu xe bỏ trốn.
Lúc này một cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 6 là thành viên trong tổ công tác đã dùng xe máy truy đuổi đối tượng.
Được một đoạn đường thì bị mất lái lao lên vỉa hè đâm vào nhà của người dân.
Đồng chí lập tức được đồng đội sơ cứu và đưa vào bệnh viện Chợ Rẫy, nhưng do vết thương quá nặng đã không qua khỏi.
Ngay trong đêm, công an quận 6 đã triển khai các lực lượng để truy bắt.
Biết không thể trốn thoát, đến 21 giờ tối qua, đối tượng đã đến cơ quan công an trình diện.
Các đơn vị nghiệp vụ công an quận 6 đã tới khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera nhà dân xung quanh để tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.